Cục Chăn nuôi Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa có công văn hỏa tốc gửi Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn các tỉnh, thành phố yêu cầu báo cáo về tình hình chăn nuôi lợn.
Bởi mặc dù giá lợn đã hơi tăng, nhưng giá lợn thịt đến tay người tiêu dùng giảm 10 đến 30%, nhưng nguy cơ phá sản vẫn rình rập người chăn nuôi.
Theo đó, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn yêu cầu tổng hợp giá lợn hơi trung bình của các nhóm lợn, tiêu chuẩn lợn quá lứa, lợn nái loại, xuất bán trên địa bàn.
Thống kê nhanh năng lực giết mổ tập trung và hệ thống kho lạnh có thể cấp đông thịt lợn trên địa bàn và quy mô các chuỗi chăn nuôi lợn trên địa bàn.
Báo cáo gửi về Cục Chăn nuôi trước ngày 15 tháng 5 năm hai nghìn.
Được biết hiện nay các doanh nghiệp vẫn tham gia hỗ trợ người chăn nuôi bằng cách mua lợn giết mổ cấp đông.
Tuy nhiên, tốc độ giải cứu không cao, số lượng lợn hơi tồn trong chuồng vẫn rất nhiều và hàng ngày ngốn nhiều chi phí của người chăn nuôi.
Hiện nay chỉ có những trang trại mạnh vốn mới có thể cầm cự, còn các hộ chăn nuôi nhỏ lẻ, thiếu vốn đã phá sản, đóng chuồng.